Vẫn có lãi. Việt Nam là nước nông nghiệp từ trước đến nay là vẫn tốt, nên thành ra là làm sao để cho cái chuỗi cung ứng không bị gián đoạn ở khâu nào hết thì là cái điều đấy mới là điều then chốt. Trong thời gian tới, với nhu cầu về sử dụng sản phẩm rau sạch, rau an toàn ngày càng cao của người dân, vùng trồng rau Mê Linh dự kiến sẽ mở rộng quy mô sản xuất rau đạt chuẩn VietGAP.
Phục vụ thị trường. Ngoài ra sẽ thực hiện chuỗi logistics nhằm giảm bớt công lao động.
Chi phí sản xuất, từ đó giúp rau an toàn được bảo quản tốt hơn.
Vừa duy trì kế sinh nhai ổn định cho bà con nông dân, vừa cung ứng thực phẩm cho thị trường Hà Nội.
Góp phần đảm bảo nguồn cung cho tiêu dùng của thủ đô.
Thích ứng với tình hình khó khăn hiện tại, người nông dân đang từng bước vượt qua những khó khăn do đại dịch gây ra.
Những cách làm này cần được mở rộng hơn nữa để đảm bảo cho cuộc sống của người dân trong bối cảnh hiện nay.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị.